Cho ý kiến về dự án luật chuyển giao công nghệ sửa đổi trong phiên thảo luận chiều nay.
Nhiều đại biểu Quốc hội tán thành việc bổ sung quy định về thẩm định, kiểm tra, giám sát công nghệ trong dự án đầu tư.
Vì thực tế cho thấy, thời gian qua nước ta thiếu công cụ pháp lý trong việc kiểm soát nhiều dự án đầu tư.
Điều này không những biến nước ta thành bãi rác công nghệ lạc hậu mà còn gây ảnh hưởng xấu đến môi trường.
Qua thảo luận, nhiều đại biểu cho rằng thiếu quy định về việc thẩm định, kiểm tra, giám sát công nghệ trong dự án đầu tư.
Chính là một trong những nguyên nhân khiến công nghệ nước ta lạc hậu nhiều năm qua.
Tôi đánh giá cao ban soạn thảo đã đưa vào dự án luật một điều mới, đó là điều 12 liên quan đến vấn đề này.
Tuy nhiên thì cũng mới chỉ giới hạn cái công nghệ nằm trong danh mục hạn chế chuyển giao thôi.
Tôi mong muốn là ban soạn thảo thời gian tới nghiên cứu để bổ sung trong dự luật lần này.
Một điều luật quy định về danh mục công nghệ không được đưa vào Việt Nam.
Bởi như hiện nay các đại biểu có thể biết là doanh nghiệp nước ngoài thuê đất lâu dài, đầu tư trực tiếp.
Họ mang công nghệ cũ vào để tận dụng nhân công giá rẻ của chúng ta.
Nhưng mà không cần chuyển giao nên sẽ không chịu cái sự điều chỉnh của luật này.
Còn theo đại biểu Ngô Đức Mạnh, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bình Thuận, công nghệ lạc hậu không chỉ vào nước ta từ dự án đầu tư.
Mà còn từ nhiều dự án khác, ví dụ như dự án ODA.
Bởi với điều kiện ràng buộc, khi chấp nhận ưu đãi về tín dụng thì buộc phải tiếp nhận công nghệ kém hiệu quả.
Tôi đề nghị trong ban soạn thảo cần phải xác định rõ và cần phải mở rộng phạm vi.
Điều chỉnh, quy định rõ hơn những cái hình thức mà công nghệ có thể thẩm thấu vào Việt Nam.
Không chỉ từ các dự án đầu tư nước ngoài mà kể cả dự án vay vốn ODA và các hình thức vay tín dụng ưu đãi khác.
Khoản 2 điều 12 cũng quy định chỉ những dự án có công nghệ hạn chế chuyển giao mới phải được kiểm tra.
Giám sát việc chuyển giao công nghệ trong quá trình triển khai thực hiện.
Thực tế cho thấy trong các dự án đầu tư thì công nghệ chuyển giao bao giờ cũng đi kèm theo thiết bị.
Nếu công nghệ thuộc danh mục khuyến khích chuyển giao nhưng kèm theo là các thiết bị không tiên tiến.
Không phù hợp, không đồng bộ, nếu không được thẩm định, thẩm tra thì liệu hiệu quả đầu tư của các dự án sẽ diễn ra như thế nào?
Theo tôi, các dự án nếu có yếu tố về chuyển giao công nghệ thì cần phải được thẩm định, kiểm tra.
Giám sát trong quá trình chuyển giao công nghệ.
Cả công nghệ hạn chế chuyển giao và cả công nghệ khuyến khích chuyển giao. Quy định về thời hạn và thí điểm thực hiện thí điểm.
Nhiều đại biểu cũng nhấn mạnh khi môi trường nước ta ngày càng ô nhiễm thì mỗi dự án đầu tư có sử dụng công nghệ. Về thời điểm thực hiện thí điểm là nội dung quan trọng cần phải được xác định trong nghị quyết để thuận lợi cho việc.
Phải đặt việc bảo vệ môi trường lên hàng đầu.
Đồng thời, luật chuyển giao công nghệ sửa đổi lần này không chỉ quy định việc chuyển giao công nghệ hiện đại.
Mà còn phải chuyển giao công nghệ sạch, thân thiện với môi trường.
Thời gian còn lại của chiều nay, Quốc hội biểu quyết thông qua nghị quyết về việc dừng thực hiện dự.
Xây dựng nhà máy điện hạt nhân Ninh Thuận.